Sáng nay, một vụ vận chuyển lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc bị Cục Quản lý Thị trường phối hợp với Công an tỉnh Phú Yên bắt giữ.
Số hàng bị bắt giữ gồm 7.380 chai bia nhãn hiệu Heineken và 15.000 chai sữa Ensure.
Ngoài ra còn có 1.116 lon sữa Ensure dạng bột, tất cả được ngụy trang bằng các thùng nhựa chở trứng gia cầm.
Xe vận chuyển hàng mang biển kiểm soát 74C 06933 do tài xế Hoàng Hiếu Nhân sinh năm 1985, quê quán Quảng Trị điều khiển, chạy hướng từ Quảng Trị vào thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Toàn bộ số hàng hóa được đưa về đội quản lý thị trường số 1 thuộc Cục Quản lý Thị trường tỉnh Phú Yên để xử lý theo quy định của pháp luật. จะไปขาย โช หา นี่ หลาย